Trong khi biến chủng Omicron dù dễ lây lan nhưng được xem có độc lực nhẹ hơn các chủng khác.
WHO tuần này cảnh báo rằng các biến thể tương lai có thể không đi theo kịch bản như vậy.
Tổ chức này cảnh báo về điều kiện lý tưởng có thể khiến cho biến chủng SARS-CoV-2 mới nguy hiểm hơn xuất hiện và bùng phát.
WHO từ lâu đã cảnh báo các quốc gia không nên tiếp cận đại dịch chỉ ở phạm vi trong nước mà nên hướng tới phạm vi toàn cầu.
Các quan chức WHO cho rằng các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao sẽ có cảm giác an toàn sai lầm.
Vì tại các quốc gia khác có tỷ lệ tiêm chủng thấp, virus lây lan nhanh chóng ở mọi nơi, có nguy cơ hình thành các biến thể mới và nguy hiểm hơn.
Tổng giám đốc WHO, tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu rằng tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Ở một số quốc gia và việc Omicron có độc lực ít nghiêm trọng hơn đang tạo ra một suy nghĩ sai lầm rằng đại dịch COVID-19 đang kết thúc.
Ông Tedros nhấn mạnh, đại dịch không thể kết thúc khi thế giới vẫn còn 70.000 người tử vong mỗi tuần, 83% dân số châu Phi chưa được tiêm chủng.
Các hệ thống y tế đang quá tải và mầm bệnh vẫn đang lây lan, gần như là không thể kiểm soát.
Ông cảnh báo, trên thực tế các điều kiện lúc này là khá lý tưởng cho sự xuất hiện của chủng mới dễ lây lan và nguy hiểm hơn bùng phát.
Tại một số quốc gia có độ phủ vaccine cao, các quan chức đã dần nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Nhưng phần lớn châu Phi và một số nước Đông Âu có tỷ lệ tiêm chủng vẫn còn rất thấp.
WHO cảnh báo vì các nước trên không sớm gia tăng tỷ lệ tiêm chủng sẽ có thể khiến COVID-19 tiếp tục bùng phát mạnh.
Và thế giới có thể sẽ không nắm được chính xác tốc độ lây lan của mầm bệnh.
Theo các quan chức WHO, chấm dứt đại dịch bằng cách loại bỏ hoàn toàn SARS-CoV-2 không còn là mục tiêu khả thi.
Thay vào đó, mục tiêu là.
Nên chấm dứt tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng ở các nước.
Bằng cách tăng cường tiêm chủng và tiếp cận các phương pháp xét nghiệm và điều trị.
Các thí nghiệm mới trong phòng thí nghiệm từ Nhật Bản cho thấy BA2 có thể có các tính năng.
Khiến nó gây bệnh nghiêm trọng như biến thể Delta.
Và giống như mọi biến thể Omicron, biến thể phụ mới này dường như thoát khỏi miễn dịch do vaccine tạo ra.
BA2 cũng kháng một số phương pháp điều trị, bao gồm Sotrovimab, kháng thể đơn dòng.
Hiện đang được sử dụng chống.
Biến thể Omicron.
Tiến sĩ Daniel Roth, trưởng bộ phận vi sinh tại phòng khám Cleveland ở Ohio, Mỹ cho biết.
Đây có thể là một loại virus tồi tệ hơn BA1, lây truyền tốt hơn và gây ra bệnh nặng hơn.
BA2 rất đột biến so với virus gây bệnh COVID-19 ban đầu xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Nó cũng có hàng tá thay đổi gen khác với biến thể Omicron ban đầu.
Làm cho nó khác biệt với các virus gần đây nhất bởi các biến thể alpha, beta.
Gamma và Delta khá giống nhau.
Kei Sato, nhà khoa học công tác tại Đại học Tokyo, Nhật Bản, người tham gia nghiên cứu trên.
Lập luận rằng những phát hiện này chứng minh rằng BA2 không nên được coi là một biến thể phụ của Omicron.
Và cần được giám sát chặt chẽ hơn.
Như bạn có thể biết, BA2 được gọi là Omicron tàng hình.
Đó là bởi vì nó không hiển thị trong các bài kiểm tra PCR như một.

Do đó, các phòng thí nghiệm phải thực hiện thêm một bước và giải trình tự virus để tìm ra biến thể này, ông Sato cho biết.
Theo ông Sato, thiết lập một phương pháp để phát hiện BA2 cụ thể sẽ là điều đầu tiên mà quốc gia cần phải làm.
Deborah Filler, nhà virus học tại Đại học Y khoa Washington, Mỹ, người đã xem xét nghiên cứu đồng ý.
Có vẻ như chúng ta đang xem xét một chữ cái tiếng Hy Lạp mới ở đây.
BA2 dễ lây lan hơn Omicron khoảng 30 đến 50%. Biến thể phụ này đã được phát hiện ở 74 quốc gia và 47 tiểu bang của Mỹ. Ông Amilcar Pere Riveron, nhà virus học tại Brazil, cho biết dù số ca bệnh rất khác nhau ở từng
Quốc gia do phụ thuộc vào tỷ lệ xét nghiệm, nhưng có vẻ Omicron đã chật vật hơn để lây nhiễm cho người dân Cuba.
Hãy làm tăng tỷ lệ tử vong hoặc bệnh nặng tại nước này.
Martin nhấn mạnh. Theo các chuyên gia Cuba và các nước, việc chú trọng chủng ngừa cho trẻ em.
Chiến dịch tiêm chủng rộng khắp cả nước, chiến dịch tiêm tăng cường nhanh và miễn dịch lai.
Kết hợp giữa miễn dịch do từng là F0 và tiêm chủng trong các đợt bùng dịch trước.
Đã giúp cho Cuba ngăn chặn thành công biến thể Omicron.